Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Chưa đầy 48 tiếng kể từ khi vụ án xảy ra, Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ, bắt giữ 5 đối tượng sát hại nữ nhân viên quán cà phê thư giãn ở Bắc Giang.
Khoảng 22 h 45 phút ngày 11 tháng 5, tại tổ dân phố Phúc Lâm, thị trấn Nánh, một nữ nhân viên của quán cà phê thư giãn bị một số đối tượng dùng dao đâm khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Công an tỉnh Bắc Giang đã tổ chức đấu tranh, điều tra làm rõ và truy bắt các đối tượng.
Đến 17 h 20 phút ngày 13 tháng 5, cơ quan công an đã làm rõ bắt giữ 5 đối tượng về hành vi trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận nguyên nhân vụ án là do mâu thuẫn giữa nạn nhân và Hoàng Văn Sâm.
Trước đó Sâm đã đến quán cà phê trên tẩm quất, sau đó Sâm bị mất tiền và một số tài sản nên đã nghi ngờ cho nạn nhân là người lấy trộm đồ.
Sâm đã bị đe dọa nên sau khi bỏ về, rủ các đối tượng quay lại dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Cán bộ cảnh sát giao thông đang lập biên bản xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì bất ngờ bị một người vi phạm dùng dao tấn công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954.
Trú tại tổ 8, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khoảng 20 h 50 phút ngày 15 tháng 5 tại km 159 quốc lộ 3, đoạn qua tổ 13, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Nguyễn Văn Minh điều khiển xe mô tô theo hướng Cao Bằng Hà Nội.
Được tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh thực hiện kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả cho thấy Minh có 0,943 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình lập biên bản, tổ công tác yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Đối tượng nói nhà mình ở gần đây nên xin về nhà lấy giấy tờ, nhưng thực chất là đến một cửa hàng tạp hóa gần đó để mua hung khí.
Khi quay trở lại, đối tượng vẫn giữ thái độ hợp tác.
lúc này thiếu tá dương xuân kiệm và hà nội tổ công tác yêu cầu xuất trình giấy tờ
Đồng chí đang tiến hành lập biên bản đối với những người vi phạm khác.
Đối tượng đã bất ngờ dùng dao đâm vào mạn sườn bên trái của đồng chí Kiệm.
Đối tượng lập tức bị tổ công tác khống chế.
Thiếu tá Dương Xuân Kiệm được chuyển đến bệnh viện tuyến trên để cấp cứu.
Đến thời điểm hiện tại đã qua cơn nguy kịch.
Hiện đối tượng Nguyễn Văn Minh đang bị tạm giữ để phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố bắt tạm giam đối với Võ Quang Phát.
Là giám đốc, Bùi Tấn Bình, phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7603D.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư thương mại và dịch vụ Đông Hưng.
Về tội giả mạo trong công tác.
Từ năm 2020 đến cuối năm hai nghìn.
Khi một số tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có nhu cầu cải tạo xe cơ giới.
Nhưng trên địa bàn tỉnh không có đơn vị đủ chức năng thực hiện việc lập hồ sơ thiết kế thi công xe cơ giới cải tạo.
Nên những người này đã liên hệ với Võ Quang Phát để bàn bạc, trao đổi, thỏa thuận và thống nhất.
Mua hồ sơ thiết kế thi công cải tạo xe khống với giá từ 6 triệu đồng đến 6,5 triệu đồng một bộ hồ sơ.
Sau đó Võ Quang Phát thông đồng cấu kết với Đặng Minh Phong, phó giám đốc công ty An Bình.
Chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam để lập khống 16 bộ hồ sơ.
Ngoài ra, Phong và Bình cũng đã tự ý điền thông tin và họ tên của đại diện các cơ sở thi công.
Vào 53 biên bản kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Trái quy định nhằm thu lợi bất chính trên trăm triệu đồng.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiểm tra quy trình đăng kiểm và thu giữ một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Sáng nay 16 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 6 bị cáo về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Kiểm tra một quán cà phê trên địa bàn phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Lực lượng công an bắt quả tang các bị cáo gồm Bành Kim Uyên, Lê Phước Hào, Lê Quang Trường Khang, Nguyễn Văn Tâm, Phan Song Toàn và Trần Anh Hào.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên chiếu bạc số tiền gần 58 triệu đồng.
Trong đó số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là gần 18 triệu đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Trần Anh Hảo khai nhận là người quản lý quán cà phê trên.
Sau đó Hào đã rủ thêm các đối tượng đến đánh bạc để thu tiền sâu.
Căn cứ mức độ tính chất phạm tội của từng bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phước Hào, Khang và Tâm mỗi bị cáo 4 tháng tù giam.
Bị cáo Trần Anh Hào 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Bị cáo Uyên và Toàn bị xử phạt bằng hình thức phạt tiền.
Với số tiền mỗi bị cáo là 20 triệu đồng.
Vào khuya ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe khách và xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 30 phút khuya cùng ngày.
Tài xế Nguyễn Thành Long trú tại tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 946 thuộc xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Đâm vào xe máy do ông La Văn Quyết điều khiển.
Lưu thông phía trước đang chuyển hướng từ phải qua trái.
Cú va chạm mạnh khiến ông Quyết tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện hư hỏng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn một số huyện, thành phố của tỉnh Vĩnh Phúc.
Xuất hiện tình trạng thanh thiếu niên tụ tập điều khiển mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, nẹt bô, rú ga trên các tuyến đường.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Thậm chí nhiều vụ tai nạn giao thông cũng đã xảy ra.
Nguyên nhân do tình trạng này.
Trước tình hình trên, công an thành phố Phúc Yên nói riêng.
Đã xây dựng kế hoạch xử lý hành vi vi phạm.
Thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô với tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, có sử dụng hung khí tự chế.
Đây là hình ảnh dễ bắt gặp trên các tuyến đường.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng công an đã siết chặt tuần tra và xử lý các đối tượng vi phạm.
Lực lượng chúng tôi chia làm 3 tổ và mỗi tổ chúng tôi huy động 15 đồng chí.
Làm từ 19 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Tập trung vào đây thì cái địa bàn này, thành phố đồng chí thấy là cái địa bàn tôi làm.
Có những đối tượng rất manh động, cố tình tông chốt.
Và thậm chí có những cái trường hợp mà rất là nguy hiểm, đâm cả vào gãy cả cái hàng rào.
Ghi nhận tại tuyến đường Trần Phú thuộc phường Nam Viêm, thành phố Phúc Yên.
Khoảng 21 h 20 phút ngày 15 tháng 5.
Thay vì chấp hành hiệu lệnh, những thanh thiếu niên có hành vi vi phạm này.
Lại điều khiển xe bỏ chạy, thậm chí đâm xe thẳng vào hàng rào nhằm thông chốt.
Không đội mũ bảo hiểm, không lắp gương.
Với cả không gắn biển số.
Với cả chống đối người thi hành công vụ.
Rồi em cho biết là hôm nay em vi phạm cái lỗi gì? Em.
Không đủ tuổi lái phương tiện.
Với cả không gương với không mũ.
Ngoài các hành vi như phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Một số trường hợp còn sử dụng nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trong thời gian từ ngày 8 tháng 5 đến nay.
Công an thành phố Phúc Yên đã phát hiện xử lý 59 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ trên 30 xe mô tô các loại.
riêng trong buổi tối ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Đã phát hiện xử lý 18 trường hợp.
Trong cái thời gian 10 ngày đầu, chúng tôi tập trung vào những cái đối tượng mà.
Có những cái hành vi như là bước đầu là có những cái lỗi lỗi như không đội mũ bảo hiểm.
Do đó là hoặc là mang những cái hung khí.
Những cái mà đi ra đường hoặc là tụ tập để lôi kéo nhau tụ tập.
Gây gổ mất trật tự an ninh trên địa bàn thành phố.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên điều khiển phương tiện lạng lách đánh võng.
Đua xe trái phép.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục tập trung lực lượng, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các nhóm thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhằm phòng ngừa, răn đe, giáo dục chung.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Các bậc phụ huynh cần nêu cao trách nhiệm trong việc quản lý phương tiện.
Giáo dục ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Kiên quyết không giao phương tiện cho con em mình sử dụng khi chưa đủ tuổi.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân và cho những người xung quanh.
Tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Văn Trai, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lị 12.
Xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Phan Thùy Dương, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Quy, xã Xuân Nộn, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Có sẹo cách 3 cm dưới trước đầu mắt phải.
Và đối tượng Lê Khắc Hảo sinh năm 2004.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Bạch Liên, xã Liên Phương.
Huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.